Tại buổi tiếp ông Jonathan Choi, Chủ tịch Tập đoàn Sunwa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng và đang quyết liệt thực hiện việc cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư nước ngoài tới sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị ngài Jonathan Choi tăng cường hơn nữa các chương trình, dự án đầu tư vào Việt Nam.
Coi Việt Nam là địa bàn đầu tư quan trọng hàng đầu, mở rộng để đầu tư.
Chủ tịch tập đoàn Sunwa Jonathan Choi cho biết, tập đoàn đang hết sức quan tâm đến các hoạt động hợp tác về giáo dục và đào tạo tại Việt Nam.
Đã làm việc với Bộ Giáo dục và Đào tạo về những nội dung hợp tác cụ thể giữa tập đoàn với Bộ trong việc phát triển giáo dục tại Việt Nam.
Ông Jonathan Choi cũng khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác, đầu tư trên những lĩnh vực mà tập đoàn có thế mạnh với Việt Nam.
Và tiếp tục dành các học bổng cho sinh viên trường Đại học Quốc gia và các trường đại học trong thời gian tới.
Đầu tư sản xuất trong lĩnh vực thực phẩm sạch.
Phân bón hữu cơ.